Tại Phú Yên, dù đã ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm khoai lang Nhật với 10 hộ nông dân ở xã Đức Bình Đông.
Huyện miền núi Sông Hinh. Thế nhưng công ty trách nhiệm hữu hạn nông nghiệp Ba Gian tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk lại không thực hiện.
Việc phá vỡ hợp đồng đã đẩy nông dân lâm vào cảnh nợ nần, mất trắng hàng trăm triệu đồng.
Theo chính quyền xã Đức Bình Đông, sự việc bắt đầu từ việc Hội Nông dân xã Đức Bình Đông tìm hiểu liên kết.
Với công ty Ba Gian để tiến hành mô hình trồng khoai lang Nhật.
Công ty này còn cho cung ứng toàn bộ phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và ký hợp đồng cam kết bao tiêu.
Với giá thấp nhất 7 đồng một kg.
Mười hộ tham gia trồng phải đóng vốn đối ứng cho công ty là 2 triệu đồng trên 1.000 m2.
Nhận thấy có nhiều ưu đãi, gia đình ông Trương Văn Khánh ở thôn Chí Thán, xã Đức Bình Đông.
Mạnh dạn vay 120 triệu đồng để đầu tư 2,7 hectare khoai, đối ứng cho công ty 40 triệu đồng.
Và tự bỏ chi phí thuê công lao động chăm sóc trong 3 tháng. Gia đình thì trồng khoảng 2 ha 7 anh em nhà trồng. Thì công ty thì trên Đắk Lắk xuống nó đầu tư, đến thời kỳ thu hoạch là xuống nó thu mua. Nhưng mà đến khi khoai đến thời kỳ mà.
Thu hoạch thì điện nó không bắt máy nữa. Rồi là đến khi lan đúng vụ rồi là điện nó không bắt máy rồi là đến khi trở rồi là sùng nó ăn xuống.
Đến nay 7 hectare khoai lang đã đến kỳ thu hoạch nhưng nông dân đành phải bỏ đồng vì không ai thu mua.
Chính quyền xã Đức Bình Đông đã trực tiếp liên lạc, thậm chí lên tận trụ sở công ty trách nhiệm.
Hữu hạn nông nghiệp Ba Gian ở tỉnh Đắk Lắk để làm việc nhưng không thành.
Mặt trách nhiệm của chính quyền địa phương đang vận động bà con là hết sức bình tĩnh.
Chờ là tìm lại cái nghiên cứu lại cái hợp đồng và tham khảo các quy trình của pháp luật.
Đó là thực hiện làm sao mà mang lại cái kết quả cho bà con là cái.
Việc liên kết giữa nông dân và doanh nghiệp vốn được xem là chìa khóa để phát triển nông nghiệp bền vững.
Thế nhưng hiện 10 hộ dân ở xã Đức Bình Đông rất có thể bị phá vỡ hợp đồng bao tiêu nông sản.
Lâm vào cảnh khốn đốn, dở khóc dở cười trên đồng ruộng vì nợ nần mà không biết phải làm sao.